Khi nhắc đến Đoàn Bá Tuấn Anh, những người hâm mộ bóng bàn chắc hẳn đều biết đến những thành tích chói sáng của tay vợt này với nhiều danh hiệu cá nhân và đồng đội, tiêu biểu là hai tấm huy chương vàng tại hai kỳ SEA Games gần đây.
Đồng thời, vận động viên này cũng đang nắm giữ ngôi vị số 1 Việt Nam ở nội dung đơn nam.
Trong lần đầu tiên tham dự SEA Games 29, tay vợt Hải Dương đã gây bất ngờ lớn khi vượt qua các tay vợt Singapore để giành huy chương vàng đồng đội nam.
2 năm sau, Tuấn Anh tiếp tục cùng Nguyễn Anh Tú đem về tấm huy chương vàng cho bóng bàn tại SEA Games 30. Tuấn Anh là một trong vận viên từ bé đã thể hiện tức là cái sự chăm chỉ, say mê trong vấn đề tập luyện và cơ bản là cái vận viên mà chịu được cái lượng vận động rất là lớn, mặc dù là cũng có những lúc mà chấn thương nhưng cơ bản là vận viên rất là cố gắng để vượt qua, để bảo đảm được cái lượng vận động mà huấn luyện viên giao.
Trong những cái mà thể hiện cái tố chất nổi bật, tức là cái sự mềm mại, khéo léo. Ở giải trong nước, Đoàn Bà Tuấn Anh cũng được đánh giá là tay vợt mạnh khi từng vô địch giải bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2019.
Trở thành tay vợt Hải Dương thứ nhì sau tượng đài Vũ Mạnh Cường đoạt được danh hiệu này trong hơn 2 thập niên vừa qua. Đây là lần thứ 8 em tham dự giải báo Nhân dân này. Năm nay chuẩn bị kỹ hơn những năm ngoái, tại vì em muốn giữ vững được thành tích của đội cũng như của riêng cá nhân em năm ngoái. Theo em thấy thì giải càng ngày nó càng phát triển lên, uy tín của giải so với mọi người, các vận động viên đều được lên rõ rệt, các vận động viên đều cố gắng tập luyện, thi đấu hết mình để giành.
Thành tích nhất để ở giải báo Nhân dân. Tại giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2020 khởi tranh vào 12 tháng 7 tới đây.
Tay vợt chủ lực 25 tuổi của bóng bàn Hải.
Dương đang hướng đến mục tiêu bảo vệ ngôi vô địch cũng như tấm huy chương vàng tại kỳ SEA Games 31 diễn ra tại Việt Nam vào năm sau.